Chỉ còn hơn nửa giờ đồng hồ nữa sẽ diễn ra trận chung kết lượt về giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Vâng, kết quả hòa 2-2 ở trận lượt đi đã khiến trận đấu được đánh giá là vô cùng hấp dẫn, bởi đội nào giành chiến thắng trong 90 phút trên sân vận động Mỹ Đình sẽ đoạt chức vô địch AFF Cup 2019.
Đội tuyển Việt Nam dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo cho thấy sự đa dạng, tươi mới trong tấn công, nhưng hàng thủ vẫn bộc lộ một số khiếm khuyết.
Trận lượt đi Malaysia tận dụng thời cơ từ bóng chết rất tốt. Điều này khiến đôi bên đá trận lượt về trên sân Mỹ Đình đều có niềm tin vào chiến thắng.
Nhưng điều quan trọng, đội nào bản lĩnh hơn trên sân bóng.